Bệnh viện Bạch Mai vừa tổ chức tặng quà khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho hàng trăm bà con dân tộc bị ảnh hưởng bão lũ tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Mù Cang Chải là một trong những huyện vùng sâu, vùng xa và nghèo nhất của Yên Bái.
Lại phải chịu ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua nên đời sống của bà con còn nhiều khó khăn.
Rất là hoạt động có ý nghĩa và thiết thực đối với dân của huyện Mù Cang Chải.
Vì hầu hết là người dân ở Mù Cang Chải là chiếm 99% là người dân tộc, trình độ dân trí thấp cho người dân.
Thế thì chúng tôi với mong muốn là sau những cái dịp như thế này thì sẽ nâng cao được cái ý thức của người dân lên và tốt.
Cái điều quan trọng là chuyển đổi được ý thức của người dân để cho họ biết được là những nguy cơ của mình.
Trong cái việc quan tâm đến sức khỏe của bản thân thì chúng tôi nghĩ là như vậy.
Điều đặc biệt là các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai tham gia tình nguyện phần lớn là các bác sĩ đầu ngành các khoa như da liễu, nhi, nội, tim mạch.
Qua thăm khám cho thấy tỷ lệ người bị bệnh ngoài da, bệnh về mắt và bệnh về đường tiêu hóa khá cao.
Đoàn đã tiến hành cấp phát thuốc cho người dân, đồng thời tư vấn cho người dân cách phòng cũng như cách chăm sóc một số bệnh thông thường.
Hay gặp trong mùa mưa lũ nhằm hạn chế tối đa bệnh phát triển.
Cái công tác từ thiện là một cái truyền thống của Bệnh viện Bạch Mai từ nhiều năm.
Và đặc biệt trong cái đợt lũ lụt vừa rồi thì Yên Bái là một trong tỉnh thiệt hại rất nặng nề.
Và sau khi được tin từ báo đài thì toàn thể cán bộ viên chức của bệnh viện đã ủng hộ một ngày lương.
Đồng thời công đoàn cũng phát động và nhiều đơn vị, nhiều cá nhân đã lên ủng hộ đóng góp.
Và trong cái đợt này thì chúng tôi kết hợp cùng với Vietinbank để về khám bệnh, phát thuốc tặng quà cho bà con.
Những cái vùng bão lũ thiệt hại nặng nề nhằm chia sẻ một phần những cái nỗi mất mát đau thương và khó khăn.
Trong tất cả mọi chuyến đi thì tất cả các thầy thuốc điều dưỡng của Bạch Mai đều ai cũng mong muốn được đi cái công tác này.
Để về chia sẻ với bà con còn rất là nhiều khó khăn.
Và nhiều nơi chúng tôi đi đường còn nguy hiểm, nhưng anh em đều cảm thấy rất là vui khi đã góp một phần vơi đi cái nỗi khó khăn của bà con.
Đây cũng là dịp để các bác sĩ thấu hiểu những khó khăn của y tế vùng cao để có thể đưa ra những chiến lược chăm sóc sức khỏe cho người dân hiệu quả hơn.